Tại khu công nghiệp VSIP Bắc Ninh, công ty cổ phần thiết bị bưu điện trực thuộc Tập đoàn Bưu chính Viễn thông đã tổ chức lễ khánh thành nhà máy sản xuất sợi thủy tinh dùng cho thông tin quang tại tổ hợp công nghiệp công ty cổ phần thiết bị bưu điện.
Việc xây dựng nhà máy sản xuất sợi thủy tinh dùng cho thông tin quang của Công ty Cổ phần Thiết bị Bưu điện nhằm thực hiện chủ trương của chính phủ, của ngành về phát triển một số ngành công nghiệp công nghệ cao thuộc chương trình quốc gia phát triển công nghệ cao, đồng thời giúp tạo thêm cơ hội việc làm, đóng góp cho phát triển kinh tế địa phương, đáp ứng được yêu cầu định hướng phát triển trong giai đoạn mới.
Nhà máy sản xuất sợi quang được xây dựng trên diện tích hơn 5.000 m hai, tổng mức đầu tư trên 287 tỷ Việt Nam đồng.
Đây là nhà máy sản xuất sợi thủy tinh dùng cho thông tin quang đầu tiên của Việt Nam nói riêng và khu vực Đông Nam Á nói chung.
Dự kiến, nhà máy sẽ dành 40% sản lượng sợi quang để phục vụ nhu cầu của doanh nghiệp mình, 50% cung cấp cho các doanh nghiệp sản xuất cáp của Việt Nam và 10% phục vụ xuất khẩu.